Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm vừa tiếp nhận điều trị một trường hợp mắc hội chứng can tú đầu tiên tại Việt Nam.
Và là ca bệnh thứ 75 trên thế giới.
Đây là bệnh di truyền rất hiếm gặp, không chỉ ảnh hưởng đến thể chất mà còn cả sự phát triển về mặt tâm lý của trẻ.
Bệnh nhi là một bé gái tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngay từ lúc mới sinh, bé gái này đã có tình trạng rậm lông.
Lông cháu mọc rất dày, rậm, đặc biệt là những vùng ở mặt, cổ, gáy, thân mình, thắt lưng, tay và chân.
Gia đình cứ nghĩ một thời gian sau lông sẽ tự rụng đi, tuy nhiên ngược lại, càng lớn lông mọc càng nhiều hơn trên cơ thể cháu.
Mặc dù người nhà đã đưa bé đi khám ở nhiều bệnh viện nhưng vẫn không xác định được bé mắc bệnh gì. Cháu nó đòi đi học ấy.
Tay chân nó lông quá, thế là bạn bè nó chọc nó, thế là gia đình cũng rối, thế mới đưa đi bệnh viện khám. Thì lên trên chỗ Nhi Đồng 2 thì bác sĩ thấy cháu nó ở cái da nó như vậy thì đưa qua bệnh viện Da Liễu. Thì được bệnh viện Da Liễu là tiếp nhận bệnh nhân là con của tôi. Tại Bệnh viện Gia Liễu, thành phố Hồ Chí Minh, các bác sĩ nhận định đây là một ca bệnh lạ liên quan đến di truyền và quyết định cho bệnh nhi thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng chuyên biệt.
Kết quả cho thấy bệnh nhi mắc hội chứng Cantu, một bệnh di truyền rất hiếm gặp.
Y văn mới chỉ ghi nhận có 74 ca trên thế giới.
Tại Việt Nam, đây là ca hội chứng can tú đầu tiên được phát hiện.
Thì đầu tiên cái triệu chứng mà tất cả những cái ca canh tú này có đó là cái tình trạng mà rậm lông toàn thân và nó.
Rậm lông, cái mức độ lông nó cũng khá là dày.
Bên cạnh đó có những cái bất thường khác nữa, ví dụ như trong thai kỳ có thể là có tình trạng đa ối và bé sinh ra thì nó cũng hơi nặng ký.
Và thường nó kèm theo cái tình trạng là có thể bất thường tim mạch trong vòng một năm đầu đời của bé.
Rõ ràng là chúng ta thấy rậm lông là cái tình trạng mà thẩm mỹ mà chúng ta đập vào mắt chúng ta rồi.
Nhưng mà bên cạnh đó thì quan trọng hơn là nó có thể tổn thương đa cơ quan.
Mà cái việc mà chúng ta nghĩ tới cái hội chứng này để chúng ta tầm soát, chúng ta phát hiện ra sớm những cái bất thường này.
Và có những cái bất thường chúng ta có thể can thiệp sớm được thì sẽ giúp cho bệnh nhân có một cái sức khỏe tốt cũng như là kéo dài được tuổi thọ của bệnh nhân.
Hội chứng can tú không chỉ ảnh hưởng đến thẩm mỹ mà còn tác động đến sự phát triển về mặt tâm lý của trẻ, khiến trẻ trở nên tự ti, mặc cảm.
Do hội chứng này chưa có thuốc điều trị đặc hiệu nên bệnh nhi sẽ được các bác sĩ cho sử dụng thuốc để điều trị những bất thường.
Hiện Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm đã chi trả toàn bộ chi phí thăm khám, xét nghiệm và triệt lông cho bé.
Việc phát hiện ra ca bệnh đầu tiên tại Việt Nam như thế này thì có một số ý nghĩa đặc biệt.
Thứ nhất là hiện nay mặc dù người ta đã phát hiện ra được nguyên nhân của hội chứng này, đó là do đột biến gen.
Tuy nhiên cơ chế mà gây ra những kiểu hình và đặc biệt là người ta cũng chưa có một cái phương pháp điều trị đặc hiệu.
Chính vì vậy trên thế giới các nhà khoa học cũng đã tạo ra những cái cơ sở dữ liệu.
Để báo cáo những ca trên thế giới, người ta sẽ đưa vào cơ sở dữ liệu để cho giúp ích vào việc nghiên cứu cơ chế.
Cũng như là tìm ra cái phương pháp điều trị đặc hiệu trong tương lai.
Sắp tới bệnh viện sẽ mời các chuyên gia nhi khoa ngồi lại để hội chẩn.
Đồng thời sẽ công bố quốc tế về ca bệnh thứ 75 này để các nhà khoa học có cơ sở nghiên cứu tìm giải pháp chữa trị.